Trong khuôn khổ Hội nghị Ngoại giao lần thứ 29, hội nghị tiếp tục làm việc với nội dung nâng cao hiệu quả công tác đối ngoại và hội nhập quốc tế, thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 12. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự và chỉ đạo phiên họp. Thực hiện chủ trương của Đảng về đẩy mạnh hội nhập quốc tế, nước ta đã thiết lập quan hệ đối tác chiến lược với 15 đối tác và quan hệ đối tác toàn diện với 10 đối tác, bao gồm tất cả các cường quốc trong Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, các nước G7, đưa quan hệ đi vào chiều sâu trên tất cả các lĩnh vực. Hiện đã có 64 đối tác công nhận nước ta là kinh tế thị trường. Việt Nam đã ký kết và tham gia đàm phán 16 hiệp định thương mại tự do FTA với 59 đối tác, bao gồm tất cả các cường quốc, trung tâm kinh tế hàng đầu thế giới. Phát biểu tại phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hoan nghênh Bộ Ngoại giao đã đề cao nhiệm vụ và một tư duy mới ngoại giao phục vụ phát triển trong 5 năm tới, hướng tới mục tiêu phát triển bền vững, tăng trưởng kinh tế hài hòa với bảo đảm các mục.